Thực hiện chương trình công tác dân vận cảnh sát biển với đồng bào dân tộc tôn giáo.
Ngày đầu tháng 7 tại xã Phúc Thắng, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Đoàn trinh sát số 1 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Đã tổ chức nhiều hoạt động nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác dân vận của đơn vị.
Tạo mối quan hệ gắn bó đoàn kết với nhân dân, trong đó có đồng bào tôn giáo trên địa bàn.
Dịp này, lực lượng cảnh sát biển đã tổ chức tuyên truyền pháp luật.
Cho 530 lượt đồng bào giáo dân và 23 phương tiện tàu thuyền.
Trao tặng 200 lá cờ Tổ quốc, 530 tờ rơi tuyên truyền luật cảnh sát biển, luật biển Việt Nam.
Những điều ngư dân cần biết.
Chúng tôi là những người được hưởng cái chế độ chính sách và được mời đến khám.
Thì qua chương trình từ sáng đến giờ, chúng tôi thấy cảm nhận thấy là sự chu đáo, nhiệt tình.
Chúng tôi cũng thay mặt cho các đối tượng trong địa phương.
Xin cảm ơn đã tận tình với địa phương và nhất là chúng tôi.
Dịp này, đơn vị tổ chức khám bệnh, phát thuốc miễn phí, thăm và tặng 30 xuất quà.
Cho các giáo dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại giáo sứ Linh Hải và giáo sứ Cồn Vinh.
Quá trình phối hợp giữa địa phương cũng như với đoàn trinh sát số 1.
Đã giúp cho bà con ngư dân rồi bà con nhân dân vùng tôn giáo trên địa bàn chúng tôi là rất là hiệu quả.
Đã tuyên truyền và giúp cho bà con nhân dân chúng tôi, đặc biệt là bà con giáo dân.
Hiểu được pháp luật về biển đảo, rồi pháp luật về tôn giáo.
Để bà con nắm được và hiểu rõ hơn, hiểu thêm về những vai trò trách nhiệm.
Và cũng như chức năng nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Đây là những hoạt động có ý nghĩa thiết thực, góp phần tăng cường tình đoàn kết.
giữa cán bộ chiến sĩ của đơn vị và nhân dân trên địa bàn.
Góp phần xây dựng phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội tại địa bàn khu vực đơn vị quản lý.